Với rất đông phụ huynh có con cùng độ tuổi chứng kiến. Hả? Ta học hành sao mày lúc nào mày học cũng là điểm kém là như nào nhỉ? Hả? Mang sách vở lên đây xem nào. Vì lý do điểm kém, cô con gái mới lớp 1.